các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vì liên quan đến vụ bịa đặt thông tin diễn viên bộ phim Train to Busan, diễn viên Jung Yumi và đạo diễn nổi tiếng Na Jun Suk hẹn hò.
Tháng 10 năm ngoái, tin đồn đạo diễn Na Jong Suk và Jung Yumi nảy sinh tình cảm khiến dư luận Hàn Quốc rất sốc bởi Na Jong Suk đã có gia đình.
Ngay lập tức, hai nghệ sĩ phải lên tiếng phản bác mạnh mẽ, đồng thời yêu cầu cơ quan điều tra xử lý nghiêm những người phát tán tin đồn sai sự thật.
Theo truyền thông Hàn Quốc, cảnh sát phát hiện nguồn tin bắt đầu từ nhà văn tự do họ Yang, sau đó được một người tên Choi phát tán và đăng tải lên mạng xã hội.
Hai người này bị cáo buộc tội phỉ báng, trong khi đó ông Yu và hai người khác bị kết tội xúc phạm danh dự khi để lại những bình luận ác ý trong bài viết.
Năm 2017, trường Đại học Harvard chính thức thông báo tước quyền nhập học của ít nhất 10 sinh viên sau khi đăng tải những bài viết mang tính chất tiêu cực.
Trên Facebook bị phát hiện. Những bài viết trong nhóm này chứa đựng các nội dung về ngược đãi trẻ em, xâm hại tình dục và cổ súy cho hành vi phân biệt chủng tộc, cùng hành động diệt chủng trong Thế chiến thứ hai.
Quyết định của Đại học Harvard là không thay đổi, mặc dù những sinh viên này viện dẫn tu chính án thứ nhất của Hiến pháp Hoa Kỳ để phản đối quyết định.
Nhưng Harvard cũng có quyền quyết định việc không chào đón những cá nhân có biểu hiện sẵn sàng vi phạm những tiêu chuẩn đạo đức và quy chế trong nhà trường về việc chống những phát ngôn mang tính thù địch.
Nhà hoạt động vì quyền lợi động vật Oren Sikles, người Thụy Sĩ, đã thắng một vụ kiện hy hữu khi ông kiện một cư dân mạng đã lên Facebook đăng tải, chia sẻ những status lên án là phân biệt chủng tộc.
Những người bị kiện đã phải nhận phần thua trong một phiên tòa diễn ra tại Zurich.
Đáng chú ý, ngay cả một người chỉ bấm nút like những status phản đối Shkreli cũng bị tòa án phạt hơn 4.000 USD.
Tất cả các cái chính phủ đều có những cái biện pháp quản lý rất là chặt chẽ các trang mạng xã hội để nhằm bảo vệ cái nền dân chủ trong cái kỷ nguyên công nghệ số.
Ở mỗi nước thì do cái kỹ thuật lập pháp khác nhau, cho nên họ có thể là không quy định các cái hành vi đó ở trong một cái tội danh độc lập như ở Việt Nam.
Mà họ quy định ở các cái điều khoản riêng lẻ trong từng điều luật và khung hình phạt.
Đối với các cái hành vi phạm tội này ở mỗi quốc gia thì nó cũng không giống nhau.
Tháng 5 năm 2018, tại huyện Thạch Thất, Hà Nội, nhiều người bàng hoàng về cái chết của một nữ sinh lớp 12.
Cô bé học sinh trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng này đã sử dụng thuốc diệt cỏ để tìm đến cái chết, nhằm quên đi nỗi uất ức khi bị các bạn ghép ảnh đưa lên mạng xã hội.
Trước đó không lâu, một nữ sinh trường Trung học phổ thông Nguyễn Đức Mậu, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cũng
Tử tại ao trước nhà vì bị phát tán clip hôn bạn trai trong lớp học.
Những bình luận ác ý, những lời phê phán trên mạng xã hội đã gián tiếp đẩy nữ sinh này tìm đến lối thoát tiêu cực.
Bên cạnh vấn đề về kỹ năng sống, kỹ năng đối phó với những khủng hoảng tuổi mới lớn.
Thì những câu chuyện như thế này cũng đặt vấn đề về trách nhiệm của những người đăng tải hình ảnh của người khác lên mạng xã hội, ngay cả khi có lời khẩn cầu từ nạn nhân. Khi chưa được phép của người bị đưa tin, mình tạm gọi là người bị đưa tin đó, thì đều là vi phạm với quyền của con người. Bởi vì pháp luật của Việt Nam và rất nhiều nước trên thế giới đã quy định.

Các cơ quan quản lý nhà nước ở địa phương gần đây đã xử phạt hành chính nhiều trường hợp đưa tin sai sự thật.
Lên mạng xã hội, gây nhiễu loạn, hoang mang dư luận.
Đó là các trường hợp đăng tin sai sự thật về dịch tả lợn ở Bảo Lộc, Lâm Đồng, Lục Bình, Lạng Sơn, Hạ Long, Quảng Ninh, Cà Mau.
Và mới đây, một cô gái 27 tuổi ở Thái Nguyên bị xử phạt hành chính vì đưa tin sai sự thật.
Về việc bắt giam thiếu úy công an trong vụ án sát hại nữ sinh giao gà ở Điện Biên.
Đây là những trường hợp vi phạm đơn giản vì không hiểu biết về pháp luật, muốn gây sự chú ý, câu like trên mạng.
Tôi thấy là các cái sự việc này nó ảnh hưởng rất lớn đến dư luận xã hội cũng như là sự quan tâm người dân.
Và đa phần là nhiều người dân là không kiểm chứng được cái tính xác thực của nó.
Nên là dễ dẫn đến cái tình trạng là chia sẻ hoặc là tin tưởng vào các cái thông tin đó.
Không chỉ hướng tới đời tư của người khác, mạng xã hội Facebook và YouTube hiện nay.
Đã trở thành phương tiện phổ biến cho các tổ chức cá nhân.
Có mưu đồ chính trị, lợi dụng nhằm thực hiện diễn biến hòa bình.
Chính vì vậy, có rất nhiều thông tin sai sự thật.
Các video clip được dàn dựng một cách công phu, thu hút người xem nhưng lại chứa đựng những nội dung xuyên tạc lịch sử.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân.
Những thông tin chống phá chế độ, đả kích nhằm vào các hoạt động, các quyết sách của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Đây rõ ràng là những hành vi vi phạm nghiêm trọng pháp luật Việt Nam mà các đối tượng thực hiện thể hiện rõ mưu đồ của mình.
Những hệ quả mà các thông tin này đưa ra nếu không được xử lý nghiêm sẽ gây ra những hậu quả khôn lường.
Bản thân trong Công ước về quyền con người thì người ta cũng thừa nhận là quyền con người là một cái quyền phổ biến.
Nhưng cũng có tính đặc thù.
Cái thứ hai là người ta cũng khẳng định như là quyền con người không phải là tuyệt đối.
Bởi vì nó phải phụ thuộc vào có tính đặc thù là phụ thuộc vào quốc gia.
Và ngay bản thân trong công ước ấy, người ta cũng đặt ra vấn đề là cái quyền con người phải đặt được trong cái lợi ích tổng thể.
Của quyền của cộng đồng, quyền của dân tộc.
Cho nên là cho dù bất kỳ quốc gia nào thì tôi cho rằng cái quyền tự do của con người không có nghĩa là đi lại.
Ngược lại lợi ích của quốc gia dân tộc đó.
Mỗi người đặt ở trong sống ở một quốc gia thì có trách nhiệm đối với quốc gia đó.
Và trách nhiệm đối với quốc gia đó đó là không tuyên truyền chống phá đối với nhà nước và quốc gia đó.
Đó là về mặt đường lối.
Còn về căn cứ pháp lý thì điều này Công ước về quyền chính trị.
Dân sự đã quy định rất rõ.
Đối với tự do tư tưởng, tự do ngôn luận thì quốc gia thành viên có quyền áp dụng những biện pháp hạn chế đặc biệt.
Đặc biệt là vì lý do an ninh quốc gia và lý do quốc phòng.
Ở đây chúng ta cần phải nhận thức rõ bản chất của các loại ý kiến nói trên là xuyên tạc.
Là lợi dụng các sự kiện để vu cáo chính quyền và chính quyền.
Bởi vì trên thế giới không có một cái thứ tự do nào.
Đồng nghĩa với sự thật bị bóp méo.
Và coi thường pháp luật cũng như là xúc phạm cộng đồng.
Tự do ngôn luận, tự do báo chí không phải là vô hạn.
Mà cái quyền tự do này nó phải được đặt trong khuôn khổ của pháp luật.
Phải phục vụ lợi ích của quốc gia, của dân tộc.
Và đặc biệt hơn là nó không được xâm phạm đến các quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức và cá nhân khác trong xã hội.
Câu chuyện về xử lý thông tin trên mạng xã hội.
Chặn những ảnh hưởng xấu đến tình hình trong nước đã diễn ra ở Mỹ và châu Âu.
Các nhà lập pháp phương Tây đều mong muốn có sự đảm bảo từ các trang mạng xã hội.
Các hãng công nghệ cho rằng họ phải chuẩn bị sẵn sàng để đối phó.
Ngăn chặn sự can thiệp từ bên ngoài.
Nhất là trước các cuộc bầu cử sẽ diễn ra ở đây.
Và trên thực tế, không chỉ ở Việt Nam mới có một số chế tài đối với hành vi lợi dụng tự do ngôn luận, tự do báo chí để vi phạm pháp luật.
Mà ở Mỹ, Đức, Pháp, Hàn Quốc, Singapore.
Đều có luật và điều khoản luật xử lý nghiêm khắc những hành vi lợi dụng tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Ở Mỹ thì hành vi này nó được quy định riêng trong cái đạo luật về vu khống và phỉ báng.
Và họ quy định cái chế tài đối với cái hành vi này là phạt tù đến 6 tháng cơ và phạt tiền, và thậm chí là cả hai loại hình phạt đó.
Nếu như hành vi đó, hành vi mà đưa thông tin sai sự thật.
Lên các cái phương tiện truyền thông đó mà lại nhằm mục đích lật đổ hay phá hủy chính phủ ấy.
Thì cái hành vi này có thể đối mặt với cái khung hình phạt lên đến 20 năm tù.
Và cái người phạm tội đó thì sẽ không được làm việc ở Mỹ.
Trong thế giới này thì bất kỳ quyền tự do nào được cũng phải đều có bị giới hạn trong khuôn khổ pháp luật.
Vì nó còn phải đặt cá nhân đó nó phải sống trong cái cộng đồng đó, sống trong quốc gia đó.
Thì phải tuân thủ những cái quy định để làm vì lợi ích quốc gia dân tộc đó.
Cũng như là các anh các chị đã nói là ngay bản thân công ước quốc tế.
Vì Liên Hợp Quốc người ta nói là quyền phải gắn với trách nhiệm và nghĩa vụ.
Chứ không phải là ông muốn làm gì làm.
Thế cho nên một số những cái thông tin gần đây ấy, liên quan đến cái chuyện là thông tin chống phá nhà nước.
Tôi cho là khi các cơ quan ấy làm họ đã có đầy đủ cơ sở pháp lý việc đó.
Bởi vì những ý kiến của các cá nhân đó đã đi ngược lại với lợi ích của cộng đồng.
Những kẻ thường ca ngợi tự do báo chí của cái gọi là Việt Nam Cộng Hòa.
Cũng phải biết rằng, Điều 16 Hiến pháp năm 1956 của chế độ này viết.
Mọi người dân có quyền tự do ngôn luận.
Quyền này không được dùng để vu cáo, phỉ báng, xâm hại đến nền đạo lý công cộng.
Hô hào nổi loạn hoặc lật đổ chính thể Cộng hòa.
Điều 12 Hiến pháp năm 1967 của chế độ này cũng viết.
Quốc gia tôn trọng quyền tự do tư tưởng, tự do ngôn luận, báo chí và xuất bản.
Miễn là hành xử các quyền này không phương hại đến danh.
Dự cá nhân, an ninh quốc phòng hay thuần phong mỹ tục.
Quý vị và các bạn hẳn còn nhớ tuyên ngôn nhân quyền của Pháp năm 1789 về tự do, đó là.
Làm bất cứ thứ gì mà không tổn thương đến người khác.
Và mỗi người có quyền tự do không có giới hạn.
Trừ việc cần đảm bảo là những người khác trong xã hội cũng được hưởng những quyền tự nhiên như vậy.
Vâng, không có ai và không có thế lực nào được phép nhân danh tự do.
Để trà đạp lên sự thật. Chúng ta hãy thận trọng trước những luận điệu giả dối.
Xuyên tạc của những kẻ đang hô hào tự do ngôn luận trên mạng xã hội.
Chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.